Di sản văn hóa là một trong những tài nguyên và nguồn lực quan trọng nhất của du lịch Việt Nam.
Việc khai thác, phát huy giá trị kho tàng di sản văn hóa dân tộc qua con đường du lịch.
Góp phần quan trọng hình thành và phát triển loại hình kinh tế di sản ở Việt Nam.
Tuy nhiên đến nay thì kết quả đạt được mới chỉ là bước khởi đầu.
Điều quan trọng nhất để phát triển kinh tế di sản hiện nay là phải đổi mới tư duy.
Biến di sản thành tài sản và biến văn hóa thành hàng hóa.
Kinh tế di sản được hiểu là loại hình kinh tế khai thác, phát huy giá trị các di sản văn hóa của dân tộc.
Một cách phù hợp nhất để có thể tạo ra hàng hóa văn hóa đặc trưng, đưa vào phục vụ xã hội, đem lại lợi ích kinh tế.
Nói cách khác, đây chính là quá trình kinh tế hóa văn hóa, xây dựng các ngành công nghiệp văn hóa ở Việt Nam hiện nay.
Tuy nhiên, để làm tốt điều này, quan trọng nhất phải thay đổi tư duy và hành động.
Muốn phát triển kinh tế di sản thì chúng tôi cho rằng là phải thay đổi tư duy nhận thức.
Phải đem cái tư tưởng về lục biến vào trong các hoạt động cụ thể. Đó là 6 cái biến đổi.
Biến di sản thành tài sản, biến văn hóa thành hàng hóa, biến tài nguyên thành tài chính.
Biến môi trường thành thị trường, biến nguồn lực thành động lực và biến giá trị thành giá cả.
Một cách nó khoa học nhất, phù hợp nhất, đem lại những giá trị từ kho tàng di sản văn hóa Việt Nam.
Và để thực hiện lục biến ấy, trước hết là thay đổi nhận thức.
Và từ thay đổi nhận thức.
Thì phải biến thành hành động cụ thể, đó là chúng ta phải xây dựng các cái sản phẩm du lịch.
Với tư cách là một cái hàng hóa văn hóa đặc trưng, đem lại cái sự thích thú cho du khách.
Ngoài ra, muốn phát triển kinh tế di sản thì cần phải để di sản được sống trong đời sống đương đại.
Hiện nay ở Hà Nội, rất nhiều khu di tích như Văn Miếu Quốc Tử Giám, Hoàng thành Thăng Long hay Hỏa Lò.
Đã và đang làm rất tốt việc này.
Việc đưa các sự kiện vào tổ chức tại di tích, cùng với đó là xây dựng các chuyên đề trưng bày.
Giới thiệu, quảng bá về văn hóa, lịch sử bằng những tài liệu, hiện vật, hình ảnh cụ thể.
Đã tạo nên sự thu hút, sức hấp dẫn cho di tích.
Đó cũng chính là loại hình kinh tế xanh, tạo nên sự phát triển bền vững.
Mà vẫn bảo tồn được các nguồn lực tài nguyên cùng các giá trị của văn hóa bản địa.